Số người nhiễm COVID-19 trên du thuyền Diamond Princess bị cách ly từ ngày 3 tháng 2 ở cảng Yokohama.
Nhật Bản đã tăng lên từng ngày. Tính đến ngày 16 tháng 2, số ca nhiễm COVID-19 trên du thuyền này.
Đã lên đến gần 400 người trên tổng số 3.700 hành khách và thủy thủ đoàn.
Bộ trưởng Y tế Nhật Bản Katsunobu Kato cho biết đã có hơn 1.200 người trên tàu Diamond Princess.
Được xét nghiệm COVID-19. Điều đáng lo ngại là hơn 73 người trên tổng số những người dương tính.
Với virus không hề có triệu chứng bệnh. Số trường hợp nhiễm COVID-19 trên du thuyền Diamond Princess.
Tiếp tục tăng bất chấp các biện pháp phòng ngừa.
Bộ Y tế Nhật Bản đã sơ tán những hành khách trên 80 tuổi rời khỏi tàu Diamond Princess.
Đến các cơ sở cách ly trên đất liền. Lệnh phong tỏa tàu có hiệu lực đến ngày 19 tháng 2.
Hiện các nước đang bắt đầu tiến hành sơ tán công dân khỏi tàu du lịch Diamond Princess.
Bị cách ly ngoài khơi Nhật Bản.
Sau khi phát hiện các trường hợp nhiễm COVID-19. Tuy nhiên, 40 công dân của Mỹ cho kết quả dương tính.
Với COVID-19 của Mỹ sẽ được đưa đến các bệnh viện ở Nhật Bản.
Thay vì lên chuyến bay do Bộ Ngoại giao điều phối, những người có triệu chứng sẽ không thể lên máy bay.